Vậy thì nếu như các chị em có nhu cầu bổ sung estrogen thì chúng ta phải chọn cái phương pháp nào hay là những cái loại sản phẩm như thế nào cho nó thực sự đúng cách ạ?
Câu hỏi này chắc là anh Thư xin nhờ Phó giáo sư Tiến sĩ Lê Bạch Mai.
Tôi cũng muốn chia sẻ thêm ý kiến của Phó Giáo sư Thanh Huyền cũng vừa nói.
Tức là khi mà chúng ta mà giảm sụt giảm estrogen, cái mà chúng ta cũng rất là dễ cảm nhận thấy.
Tức là nhiều khi người tự nhiên lúc nóng lúc lạnh, nó có những cái cơn bốc hỏa, nó cứ bừng bừng bừng lên.
Cho nên là rất là dễ cáu giận vô cớ là nó là như vậy.
Vì là khi những cái cơn bốc hỏa nó lên thì đôi khi chúng ta cũng rất là khó kiểm soát được những cái tính tình của mình.
Những khi bình thường bây giờ đột nhiên nó có nhiều những cái thay đổi.
Rồi ngay cả trong cuộc sống quan hệ gia đình thì nó cũng có khá là nhiều những cái thay đổi.
Như là nhất là trong cái quan hệ tình dục mình cảm nhận được những cái sự.
Có lẽ là nếu như ai đó đã bắt đầu sụt giảm estrogen thì có thể nhận thấy điều ý khá là rõ.
Và để mà có thể bổ sung estrogen.

Tôi nghĩ rằng là những cái chế độ dinh dưỡng cũng hết sức là quan trọng.
Ví dụ như là chúng ta nên lựa chọn những cái thực phẩm mà hỗ trợ cho cái việc sản sinh estrogen tốt hơn.
Ví dụ như là chúng ta có thể dùng các cái thực phẩm giàu vitamin E.
Ví dụ như là trong giá đỗ, hoặc là ngay cả khi ta dùng là sử dụng các cái axit béo chưa no cần thiết.
Trong đó đặc biệt là axit béo omega 3.
Thì cũng làm cho chúng ta thoải mái hơn, trẻ trung hơn và hỗ trợ cho việc tiết estrogen tốt hơn.
Thế còn một cái thực phẩm khác nữa là chị em cũng rất là hay dùng.
Đó là những thực phẩm đến từ đậu nành.
Thì trong đậu nành có lẽ chỉ duy nhất, trong các loại đậu chỉ có duy nhất có đậu nành.
Có thể chứa tới 151 mg estrogen cho 100 gram, xin lỗi, 151 mg isoflavone cho 150 g đậu.
Thì người ta đã trên thế giới đã có rất là nhiều cái nghiên cứu, những công trình về đậu nành khá là nhiều.
Đặc biệt đó là Mỹ, đó là Nhật, Trung Quốc sử dụng khá là nhiều các cái sản phẩm về đậu nành hỗ trợ cho.
Làm thực phẩm nói chung và đặc biệt cho chị em phụ nữ làm đẹp nói riêng.
Thì cũng là gặp đã là khá là nhiều rồi. Vâng.
Vì là trong đậu nành có những cái isoflavone thì nó có tác dụng tương tự như estrogen.
Như là cái nội tiết tố của người phụ nữ.
Nên là rất là nhiều nhiều công trình nghiên cứu về khoa học về đậu nành đã được minh chứng.
thì cho thấy những cái hiệu quả của đậu nành đối với các loại đậu nành này là rất là nhiều

vâng chị mai ạ
Chị Mai ạ, thực ra thì cái mầm đậu nành hoặc cái tinh chất đậu nành tự nhiên rất là quan trọng.
Nhưng tuy nhiên một cái vấn đề cũng không kém quan trọng là ngoài chúng ta bổ sung các cái sản phẩm.
Có tăng các cái isoflavone thì chúng ta cũng đừng quên tập thể dục.
Bởi vì estrogen nó sụt giảm nó cũng làm thay đổi các cái phân bố mỡ ở trong cơ thể.
Và làm cho những cái đoạn đáng nhẽ là nó phải thon gọn.
Như chị Thủy nói thì nó lại phình ra.
Và tích mỡ ở những chỗ không cần thiết như bụng, hông và đùi.
Chính vì vậy vừa cân nhắc về chế độ ăn, vừa cân nhắc về chế độ tập luyện.
Cái tập luyện nó còn tăng cường sức khỏe.
Cũng giúp cho cái thúc đẩy estrogen nội sinh.
Và bên cạnh đó thì còn giúp làm cải thiện các yếu tố tinh thần của chị em phụ nữ nữa.
Chắc chắn rồi ạ.
Tôi nghĩ là còn cả một phần nữa, đó là chúng ta phải tạo ra một cái đời sống tinh thần thoải mái.
Để tránh các stress, tránh các cái gốc tự do.
Thì bớt đi chúng ta sẽ lâu dài hơn.
Vâng, cho nên nếu mà tối nay mà đội tuyển Việt Nam thắng.
Đương nhiên là tinh thần chị em cũng sẽ hào hứng ít nhất là vài tuần đúng không ạ?
Xin được cảm ơn các chuyên gia với những câu hỏi vừa rồi.